Với mục tiêu tái cơ cấu ngành nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới, sản xuất nông nghiệp của thành phố Đà Nẵng đã đạt được nhiều kết quả tích cực theo hướng cho năng suất và hiệu quả cao.
Năm 2018, Ủy ban nhân dân thành phố đã giao cho Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn xúc tiến đầu tư dự án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và hoàn thành thủ tục thành lập khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố đã phê duyệt danh mục 7 vùng thu hút đầu tư nông nghiệp công nghệ cao với tổng diện tích hơn 500 ha, tập trung chủ yếu hai huyện Hòa Vang và Cẩm Lệ.
Đối với khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, triển khai lập đề án trình phê duyệt với diện tích 117 ha nằm trên địa bàn xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang.
Các lĩnh vực kêu gọi gồm trồng rau, hoa, nấm, chăn nuôi khép kín, nuôi trồng thủy sản.
Bước đầu đã có 7 nhà đầu tư tiếp cận triển khai các dự án.
Thành phố sẽ ban hành các chính sách ưu đãi, hỗ trợ đất đai, hỗ trợ lãi suất vay vốn đầu tư phát triển sản xuất.
Dự án thành công sẽ góp phần nâng cao giá trị sản phẩm nông sản, nâng cao thu nhập cho người nông dân, đồng thời hướng đến một nền nông nghiệp với sản phẩm sạch, an toàn cho người tiêu dùng.